Thưa quý vị, thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Ngày hôm nay 15 tháng 4 có hai bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Như vậy là đến thời điểm này tại Việt Nam đã có tổng cộng 171 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Đó là bệnh nhân số 145, nam 34 tuổi, quốc tịch Việt Nam, điều trị tại Bệnh viện Lao Phổi Cần Thơ.
Bệnh nhân số 235, nam, 25 tuổi, quốc tịch Anh, điều trị tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Hiện tổng số người bệnh mắc COVID-19 đang được điều trị là 95 người tại 14 cơ sở khám chữa bệnh.
Đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định. Có 8 bệnh nhân nặng, trong đó có một trường hợp phải chạy ECMO.
Hai trường hợp thở máy, 5 trường hợp phải thở oxy.
Hiện số ca mắc bệnh COVID-19 có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 31 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2 là 10 ca.
Trong khi đó, vào lúc 15 h 45 phút ngày hôm nay, Bộ Y tế vừa phát đi thông báo khẩn số 14.
Trong đó thông báo, Bộ Y tế, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị tất cả những người có mặt tại phòng tập gym.
Lucky Star có địa chỉ tại Đầm Và, Tiền Phong, Mê Linh, Hà Nội.
Trong thời gian từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3 năm 2020.
Đặc biệt là những người có mặt vào các khung giờ từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ và từ 15 giờ đến 16 giờ 30 phút.
Những người có mặt tại phòng tập gym Lucky Star cần liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Nhắn tin tới số 8889 để cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Ngoài ra, những người có liên quan này cần phải thực hiện cách ly tại nhà, khai báo y tế theo quy định.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp về các biện pháp tiếp tục ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Tại cuộc họp, các ý kiến nhận định nhờ thực hiện các biện pháp cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Việt Nam đã kiểm soát được tình hình dịch COVID-19.
Tuy nhiên, diễn biến dịch còn phức tạp, dự kiến kéo dài.
Do đó cần có các biện pháp để tiếp tục thực hiện hai nhiệm.
Vụ là vừa phòng chống dịch, vừa đảm bảo đời sống của nhân dân và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các thành viên ban chỉ đạo đã thống nhất kiến nghị Thủ tướng Chính phủ ban hành văn bản chỉ đạo.
Tiếp tục thực hiện quy định về cách ly xã hội sau ngày 15 tháng 4.
Các thành viên ban chỉ đạo nêu rõ dựa trên các tiêu chí đã được cân nhắc tính toán kỹ lưỡng.
Phân loại mức độ nguy cơ dịch bệnh tại các địa phương được chia ra làm 3 nhóm.
Nguy cơ cao, có nguy cơ và nguy cơ thấp.
Đối với những tỉnh thành phố nằm trong nhóm nguy cơ cao.
Ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị Thủ tướng tiếp tục thực hiện biện pháp cách ly xã hội.
Như quy định trong chỉ thị số 16 CTTTG thêm ít nhất một tuần.
Ban chỉ đạo thống nhất sẽ đưa ra những yêu cầu bắt buộc đối với tất cả các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp đeo khẩu trang, không tập trung đông người, giữ khoảng cách, đảm bảo vệ sinh dịch tễ.
Một số loại hình dịch vụ kinh doanh vui chơi giải trí chưa được phép hoạt động.
Đối với hoạt động đi lại, Ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị tiếp tục thực hiện các giải pháp ngăn chặn dịch bệnh từ bên ngoài.
Ở trong nước, tùy vào mức độ nguy cơ từng địa phương sẽ có giới hạn cụ thể.
Bộ Y tế phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải sẽ có những quy định cụ thể.
Bên cạnh việc tiếp tục thực hiện công tác thông tin tuyên truyền để người dân hiểu.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Ban chỉ đạo cũng đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo lực lượng chức năng.
Tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trong đó có việc trích xuất camera để tiến hành xử phạt nguội.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang khi lưu thông trên đường.
Đối tượng Nguyễn Tiến Lực sinh năm 1982, chú thôn Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đã có hành vi chửi bới lăng mạ đe dọa tổ công tác khi bị nhắc nhở.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Lực đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Hưng Hà khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam để điều tra xử lý.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan điều tra công an huyện Hưng Hà.
Khoảng 9 h 30 phút ngày 10 tháng 4, tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín đầu cầu Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hòa.
Phạm Đình Điều sinh năm 1984, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 26F1.
Chở sau là Nguyễn Tiến Lực, cả hai không đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng chốt kiểm dịch đã giải thích cho Điều và Lực biết việc không đeo khẩu trang.
Là vi phạm quy định của chính phủ về phòng chống dịch covid 19.
Đồng thời yêu cầu đo thân nhiệt, khai báo tên tuổi, địa chỉ để lập biên bản vi phạm hành chính.
Tuy nhiên, Nguyễn Tiến Lực đã không chấp hành mà còn có hành vi lăng mạ, xúc phạm.
Và chạy đến bàn bán thịt ở gần chốt kiểm dịch để lấy dao đe dọa cán bộ chốt kiểm dịch.
Sau đó Lực bỏ về nhà. Đến 11 giờ cùng ngày, Lực đã đến Ủy ban Nhân dân xã Tân Hòa.
Để trình diện và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội như trên.
Doanh nghiệp lữ hành vừa và nhỏ đã tạm ngừng hoạt động.
Và đây là con số đáng chú ý mà Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra về tác động ảnh hưởng.
Của dịch Covid-19 với ngành du lịch thành phố.
Và sau 2 tháng suy giảm doanh thu, đến tháng 3 và tháng 4 này.
Thì ngành du lịch đã gần như tê liệt hoàn toàn.
Hơn một tháng nay, các công ty du lịch.
Đã gần như rơi vào trạng thái ngủ đông.
Toàn thành phố có khoảng 1.000 doanh nghiệp lữ hành vừa và nhỏ.
Thì hơn 900 doanh nghiệp phải ngưng hoạt động.
Một số doanh nghiệp lớn vốn tư nhân chỉ bố trí nhân sự trực tại công ty.
Doanh nghiệp vốn nhà nước cũng hoạt động cầm chừng.
Trong tháng 3 thì công ty đã xây dựng ba cái kịch bản, ba cái nhóm người lao động.
Nhóm thứ nhất là những người lao động làm full time.
Thì công ty vẫn duy trì trả cái mức lương đóng bảo hiểm.
Cái nhóm này thì chiếm khoảng 18%.
Cái nhóm thứ hai là làm việc luân phiên.
Tức là ngày làm ngày nghỉ, một nửa ngày công.
Và cái nhóm thứ ba là cái nhóm gần như là nghỉ không lương.
Cái nhóm này thì chiếm khoảng 64%.
Dự kiến trong tháng 4, tháng 5.
Thì gần như là 100% lực lượng lao động của công ty sẽ chuyển sang hình thức là nghỉ không lương.
Tại vì gần như là doanh thu và lãi gộp là về bằng không.
Tình hình kinh doanh của các cơ sở lưu trú cũng không khả quan hơn.
khi doanh thu giảm hơn năm mươi tám
Mảng kinh doanh.
Nghị nhà hàng giảm khoảng 60.
Đáng chú ý, một số khách sạn 5 sao như khách sạn Nikko Sài Gòn, Sheraton.
Công suất phòng hiện giảm tới 90%.
Đối với lao động trong các cơ sở lưu trú.
Có đến hơn 20.000 người phải tạm ngừng hoặc nghỉ việc.
Số còn lại được phân công nghỉ luân phiên, năng suất thấp.
Công suất phòng cũng rất là thấp.
Hiện nay thì khách lưu trú là hủy booking, hủy đặt phòng.
Rồi các tổ chức sự kiện, hội nghị.
Hiện nay thì do cái chỉ thị của Thủ tướng là không tụ.
Tập đông người.
Nên tất cả các hội nghị đều hủy hết.
Đơn vị chúng tôi cũng đã cố gắng sắp xếp.
Bố trí lại nhân sự cho nó phù hợp.
Rồi bố trí người lao động.
Hiện nay thì sắp xếp luân phiên nghỉ không ăn lương.
Để hỗ trợ doanh nghiệp du lịch.
Sở Du lịch tp hcm đang đề xuất.
Ủy ban Nhân dân thành phố cho các doanh nghiệp.
Chậm nộp các loại thuế, giãn thời gian nộp bảo hiểm xã hội.
Đề nghị Ngân hàng Nhà nước khẩn trương thực hiện.
Biện pháp hỗ trợ về lãi vay.
Sở cũng đã nghiên cứu các kịch bản.
Để chuẩn bị khôi phục ngành du lịch.
Sau khi dịch bệnh kết thúc.
Trước mắt là chúng ta phải tranh thủ.
Cái thời gian doanh nghiệp du lịch không cao điểm.
Thì chúng ta sẽ xây dựng cho những cái nền tảng.
Để doanh nghiệp du lịch có thể chuyển đổi công nghệ số.
Trong và sau mùa dịch Covid.
Và trước mắt chúng tôi tập trung cho việc là.
Truyền thông trên mạng xã hội.
Và truyền thông trên những kênh chính thức.
Về công tác phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Và thông qua đó chúng tôi sẽ.

hồng ghép về việc quảng báo điện lớn việt nam
Để khai thác một cái lợi thế rất lớn.
Của chúng ta hiện nay.
Đó là vị thế của Việt Nam.
Trên trường quốc tế ngày càng được gia tăng.
Nhờ hiệu quả của công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Ngành du lịch thành phố.
Cũng sẽ chú trọng vấn đề phòng ngừa dịch bệnh.
Hợp tác chặt chẽ với Sở Y tế.
Để kịp thời xác nhận các ca nhiễm bệnh.
Cách ly đúng lúc, đảm bảo an toàn cho du khách và người dân.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Ngày hôm nay thế giới ghi nhận số ca nhiễm bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Đã vượt mốc 2 triệu người.
Tính đến nay, dịch Covid-19 đã lan ra.
hai trăm mười quốc gia và vùng lãnh thổ
Với gần 2.006.000 ca nhiễm.
Trong đó có gần 127.000 người đã tử vong.
Mỹ hiện tiếp tục là nước có số ca nhiễm và tử vong.
Cao nhất thế giới và bỏ xa các nước khác.
Với tổng số người nhiễm lên tới 600.
Trong đó có hơn 26.000 người.
Đã tử vong.
Trong khi đó tại châu Âu, Anh và Pháp.
Đang nổi lên thay Italia là hai tâm dịch mới.
Khi liên tiếp ghi nhận số ca bệnh.
Và ca tử vong mới tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Tại châu Á, nhiều nước cũng tiếp tục.
Cảnh báo nguy cơ dịch bệnh chưa đạt đỉnh.
Và còn tiếp tục gia tăng.
Khi mà ngày hôm nay Nhật Bản cảnh báo rằng.
Có khoảng 400.000 người tại nước này.
Có thể thiệt mạng nếu không thực hiện.
Các biện pháp cách ly triệt để như hạn chế.
Ra ngoài đường thì dịch covid 19.
Có thể tiếp tục lan rộng và đạt đỉnh trong.
cảnh báo nguy cơ dịch bệnh